Là đối tượng từng nhiều lần vào tù ra tội khi bị mẹ con bà Võ Thị Nga đuổi ra khỏi nhà.
Nổi máu côn đồ thì Nguyễn Văn Dũng còn gọi là bé Hai, sinh năm 1968, đã lên kế hoạch phóng hỏa đốt nhà.
Nhằm giết chết gia đình bà Nga trong đêm rồi bỏ trốn.